Hai trận lũ liên tiếp trong tháng 12 vừa qua đã làm hơn 233 hecta rau màu ở cánh đồng Bầu Tròn.
Xã Đại An, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam hư hại nặng nề, khiến người dân nơi đây gặp nhiều khó khăn.
Trong sản xuất và cuộc sống. Thế nhưng cơn lũ đi qua, bà con đã gượng dậy ra đồng xới đất.
Gieo mầm xanh lên những khoảnh đất đầy phù sa do lũ mang về, để người dân sớm khôi phục lại sản xuất.
Và có điều kiện đón Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017, tỉnh Quảng Nam đã có nhiều chính sách hỗ trợ.
Người dân Bàu Tròn. Đồng thời từ sau lũ đến nay, địa phương cũng đã tiếp nhận 25 tập thể cá nhân.
Đến thăm và hỗ trợ. Lũ ùa về dồn dập trong tháng 12 đã làm cho hơn 233 hecta rau màu của 1.
Hộ dân ở thôn Bàu Tròn chìm trong biển nước. Nhiều hộ dân trồng rau đã mất trắng từ vài triệu.
Đến vài chục triệu tiền giống, tiền công để trồng rau bán vào dịp Tết. Với quyết tâm không để đất.
Trống, ngay khi nước rút, người dân nơi đây đang tất bật ra đồng.
Trồng lại những luống rau đã ngập úng để hỗ trợ người dân có điều kiện phục hồi sản xuất.
Vừa qua, tỉnh Quảng Nam đã hỗ trợ 5 triệu đồng một hecta đối với những hộ thiệt hại 75% diện tích. Sau cây lũ vừa rồi, nhân dân Bàu Trầu tôi mất trắng, nhưng mà vẫn cố gắng tạo một điều kiện để khắc phục với đóng Tết cho ấm êm, với còn ví dụ như nhờ có cấp đây hỗ trợ phân giống cho bà con thì họ làm lại khắc phục lại đi của bao đất trắng. Hư hết rồi thì mình phải ra muộn mình phải làm lợ, còn tết xong cái nhiều thì không hư thì mình làm nhiều, còn hư thì mình phải làm cũng lồm nhé, mình làm ít ít hơn xíu thôi. Tết thì mình phải mong muốn phải có được ít cho con cháu nhiều.
Lũ về đã gây thiệt hại rất nặng nề, nhưng bên cạnh đó cũng mang theo những hạt phù sa.
Góp thêm màu mỡ cho cánh đồng này. Vì vậy, nhiều người dân nơi đây vẫn hy vọng rằng những hạt giống.
Họ đang gieo xuống hôm nay sẽ thu được thắng lợi lớn ở năm mới sau những vụ mùa mất trắng. Ngoài việc.